Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân.
Và một công ty có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã nhận được văn bản của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân.
Và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương để phục vụ công tác điều tra xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hà nội ra quyết định khởi tố vào ngày ba mươi tháng tám